Thời gian gần đây tại Quảng Bình xuất hiện rầy nâu và rầy lưng trắng gây hại trên lúa đông xuân ngày càng tăng.
Mật độ rầy phổ biến từ 1.000 đến 2.000 con trên 1 m hai.
Nếu không có biện pháp diệt trừ kịp thời thì năng suất lúa vụ đông xuân năm nay tại Quảng Bình sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là cánh đồng lúa của nông dân xã Quảng Phương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Thời điểm này, lúa đang vào giai đoạn sắp chín, tuy nhiên xuất hiện tình trạng dịch dày nâu và dày lưng trắng gây hại.
Nhà tôi thì làm ruộng đó nhưng mà vì sâu bệnh nhiều quá, cách phát hiện đấy là cách một tuần rồi đó.
Mà phun một lần rồi chứ lần không hết thì phun lần hai.
Khi trước ra là chỗ phát hiện ra là trứng dày mà nói chung là đồng nào cũng bị nó ăn hết.
Rầy năm nay nó bảo nó ăn nhanh, phát hiện cái ra là nó ăn khô.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Quảng Bình. Hiện nay dịch rầy nâu và rầy lưng trắng đang phát sinh và gây hại hơn 1.500 ha lúa trong toàn tỉnh.
Mật độ dày phổ biến từ 1.000 đến 2.000 con trên một mét vuông.
Mặc dù dịch dày gây hại lớn và lan nhanh.
Tuy nhiên, việc bà con chưa sử dụng đúng loại thuốc cũng như cách phun thuốc hiệu quả.
Khiến cho việc ngăn chặn sự gây hại của dày chưa đạt hiệu quả cao.
Đầu tiên là bà con phải sử dụng đúng cái thuốc theo hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.
Cái thứ hai.
Với mật độ rầy nó cao thì bà con nên rẽ luống.
Bởi vì lúa tại thời điểm này là nó dày và tốt cho nên bà con phải rẽ khoảng 1 mét.
Rẽ một luống để chúng ta thuận lợi trong cái việc phun phòng trừ rầy.
Cái thứ ba là.
Bà con phòng trừ nên lưu ý là phải đảm bảo được cái lượng nước phun.
Một sào là tối thiểu là 30 lít nước.
Hiện nay thì bà con nông dân cũng đã tích cực phòng trừ.
Tuy nhiên cũng có một số cái tồn tại trong quá trình phòng trừ.
Bà con nông dân thì có một số bà con là vẫn chưa tuân thủ theo kỹ thuật.
Cho nên rầy vẫn còn phát sinh gây hại.
Phía chi cục cũng tích cực chỉ đạo để tiếp tục điều, tức là kiểm tra lại những cái vùng mà đã phòng trừ.
Hiệu quả thế nào để chỉ đạo tiếp cái phòng trừ lần thứ hai.
Đảm bảo làm sao để không rầy phát sinh gây hại trên diện rộng.
Để chủ động phòng chống rầy, giảm đến mức thấp nhất thiệt hại do rầy gây ra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã có công văn yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, thị xã tập trung dập dịch.
Đồng thời tăng cường các biện pháp phòng ngừa.
Tránh lây lan ra các diện tích lúa chưa bị ảnh hưởng nhằm bảo đảm sản lượng lúa vụ đông xuân.